Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã thăm và tặng quà cho công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn tại khu công nghiệp Thụy Vân, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Tại buổi tặng quà, đồng chí Nguyễn Văn Bình ghi nhận, biểu dương những nỗ lực, cố gắng của tỉnh Phú Thọ trong việc quan tâm, chăm lo, bảo vệ quyền lợi của người lao động.
Đồng chí đề nghị Phú Thọ cần phối hợp chặt chẽ với các doanh nghiệp để tiếp tục chăm lo tốt hơn nữa, không chỉ trong dịp Tết đến xuân về, mà coi đây là việc làm thường xuyên để công nhân lao động có được điều kiện tốt hơn trong cuộc sống.
Nhân dịp này, đồng chí Nguyễn Văn Bình cùng lãnh đạo tỉnh Phú Thọ đã đến thăm, tặng quà, chúc Tết hai hộ gia đình công nhân có hoàn cảnh khó khăn đang ở trọ tại khu tái định cư Thụy Vân, thăm động viên các công nhân lao động tại công ty cổ phần gạch men Tasa, khu công nghiệp Thụy Vân.